Kính thưa quý vị, hôm nay 19 tháng 5 là ngày kỷ niệm tròn 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2019.
Vị cha già của dân tộc, lãnh tụ thiên tài, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, người chiến sĩ cộng sản quốc tế mẫu mực.
Người bạn thân thiết của các dân tộc yêu chuộng hòa bình và tiến bộ xã hội trên toàn thế giới.
Và sau đây, mời quý vị cùng truyền hình nhân dân nhìn lại những điểm nổi bật trong thân thế sự nghiệp của người.
Biểu tượng cao đẹp nhất của lòng yêu nước, của cách mạng Việt Nam.
Sinh ra trong một gia đình nhà nho yêu nước tại làng Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Một miền quê giàu truyền thống lịch sử, văn hóa và cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sớm hấp thu tinh thần yêu nước nồng nàn.
Lòng thương dân sâu sắc và ý chí đấu tranh kiên cường bất khuất của ông cha.
Chứng kiến cảnh nước mất nhà tan, người đã nung nấu quyết tâm đi tìm con đường mới để cứu nước cứu dân.
Từ bến Nhà Rồng tức cảng Sài Gòn, Nguyễn Tất Thành, Hồ Chí Minh bắt đầu hành trình tìm đường cứu nước.
Bôn ba khắp năm châu bốn bể, người đã đến với chủ nghĩa Mark Lenin.
Tìm thấy ở đó ánh sáng chân lý của thời đại, con đường giải phóng dân tộc, giải phóng xã hội, giải phóng con người.
Năm 1941, sau gần 30 năm bôn ba.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở về nước và trực tiếp lãnh đạo cách mạng.
Quyết định chuyển hướng chiến lược, đặt nhiệm vụ giải phóng dân tộc lên hàng đầu.
Tháng 8 năm 1945, dưới sự lãnh đạo của Đảng, đứng đầu là lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Dân tộc ta đã vùng lên phá tan gông xiềng nô lệ hơn 80 năm của chế độ thực dân.
Xóa bỏ chế độ phong kiến kéo dài hàng nghìn năm, lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhà nước dân chủ nhân dân đầu tiên ở Đông Nam Á, mở ra một thời đại mới rực rỡ nhất.
Trong lịch sử quang vinh của dân tộc, thời đại Hồ Chí Minh.
Sau chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp của quân và dân ta đã kết thúc thắng lợi.
Miền Bắc được hoàn toàn giải phóng, nhân dân ta bước vào thời kỳ cách mạng mới.
Cùng một lúc thực hiện cả hai nhiệm vụ chiến lược là xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Và tiếp tục đấu tranh hoàn thành cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân ở miền Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mark Lenin.
Cùng Đảng ta hoạch định đường lối và lãnh đạo nhân dân.
Ra sức đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Làm cho miền Bắc ngày càng vững mạnh về mọi mặt.
Trở thành hậu phương vững chắc cho tiền tuyến lớn miền Nam.
ngày hai tháng chín năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở về với thế giới của người hiền.
Nỗi trăn trở khôn nguôi.
Cháy bỏng của người.
Giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Vẫn còn đó.
Thực hiện di huấn của người.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đã phát huy cao độ chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Sức mạnh đoàn kết dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại.
Làm nên thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Mà đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thu non sông về một mối.
Mở ra kỷ nguyên mới trong lịch sử nước ta.
Kỷ nguyên độc lập, thống nhất, hòa bình.
Cả nước đi lên xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Biểu tượng cao đẹp nhất của lòng yêu nước.
Của cách mạng Việt Nam.
Người đã hiến dâng trọn đời mình.
Cho sự nghiệp giải phóng đất nước.
Giành độc lập cho non sông.
Giành độc lập cho dân tộc.
Tên tuổi và sự nghiệp của người.
Còn mãi với non sông đất nước ta.
Sống mãi trong lòng dân tộc ta.
Và trong trái tim nhân loại.
Người để lại cho đảng ta, nhân dân ta.
Các thế hệ hôm nay.
Một di sản tư tưởng vô cùng quý báu.
Một tấm gương về đạo đức và phong cách.
Với lối sống giản dị nhưng sáng ngời.